Thông tin cuối ngày về dịch bệnh COVID-19.
Thưa quý vị, Sở Y tế Hà Nội vào tối ngày hôm nay, 18 tháng 12 thông báo.
Trong 24 giờ qua, thành phố Hà Nội đã ghi nhận 1.412 ca mắc COVID-19 mới.
Đã có 411 ca trong cộng đồng.
Và riêng quận Nam Từ Liêm có 231 ca, Ba Đình có 191 ca.
Vào ngày hôm nay, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội thông báo về đánh giá cấp độ dịch.
Trên toàn thành phố, Hà Nội vẫn ở cấp độ 2.
Và trong 30 quận huyện thị xã chỉ có 4 huyện ở cấp độ 1.
Bốn quận huyện ở cấp độ 2 và hai quận ở cấp độ 3 là Đống Đa và Hai Bà Trưng.
Nguy cơ cao tương ứng với màu cam.